Là đã được thực hiện một phần rất là thành công ở trong cái thời kỳ mà đồng chí Phạm Hùng làm Bộ trưởng Bộ Công an. Tiếp nối giá trị thực tiễn của tư tưởng chỉ đạo của đồng chí Phạm Hùng.
Trong suốt những năm qua, công tác quản lý dân cư luôn được Bộ Công an chú trọng với nhiều bước tiến cải cách quan trọng.
Đặc biệt trong những năm gần đây, lực lượng công an đã tiên phong trong lĩnh vực chuyển đổi số của quốc gia.
Xây dựng thành công cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư, cấp hơn 60 triệu thẻ căn cước công dân gắn chip điện tử.
Và là nòng cốt triển khai thực hiện đề án 06 của chính phủ.
Tất cả vì lợi ích quốc gia, dân tộc và quyền lợi của người dân. Làm thay đổi cái phương thức quản lý công dân từ thủ công, sử dụng giấy tờ sang hiện đại, ứng dụng công nghệ thông tin, quản lý toàn dân thông qua mã định danh cá nhân. Cái này là hết sức là quan trọng. Cái thứ hai là góp phần khắc phục tình trạng thiếu thống nhất và nâng cao chất lượng, hiệu quả, tính chính xác trong quản lý thông tin cơ bản của công dân giữa các bộ, ngành và địa phương.
Thứ ba là tiết kiệm thời gian, công sức, cơ sở vật chất trong xây dựng và vận hành các cơ sở dữ liệu chuyên ngành.
Rồi đóng góp vào tăng trưởng kinh tế của đất nước.
Quản lý nhân khẩu, hộ khẩu tốt chỉ là một trong rất nhiều yêu cầu của đồng chí Phạm Hùng về nghiệp vụ công tác công an.
Với tư duy lãnh đạo sắc bén, tầm nhìn chiến lược, quan điểm của ông có ý nghĩa lớn trong việc xây dựng phát triển lực lượng công an.
Mặc dù tình hình yêu cầu công tác công an hiện nay đã có nhiều thay đổi.
Nhưng những quan điểm chỉ đạo của đồng chí vẫn còn nguyên giá trị để lực lượng công an vững tin tiến bước trên chặng đường mới.
Chiều nay tại Hà Nội, Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Thứ trưởng Bộ Công an.
Có buổi tiếp ngài Todd Robinson, trợ lý Ngoại trưởng Hoa Kỳ, đang có chuyến thăm và làm việc tại Việt Nam.
Tại buổi tiếp, hai bên đều khẳng định gần 3 thập kỷ kể từ khi bình thường hóa quan hệ ngoại giao.
Việt Nam Hoa Kỳ đã trở thành đối tác toàn diện.
Ở cả ba bình diện song phương, khu vực và quốc tế trên cơ sở tôn trọng độc lập, chủ quyền, toàn vẹn lãnh thổ.
Thể chế chính trị của nhau vì hòa bình, ổn định, hợp tác và thịnh vượng ở khu vực.
Trong đó các đơn vị chức năng của Bộ Công an và cơ quan phòng chống ma túy và thực thi pháp luật quốc tế.
Bộ Ngoại giao Hoa Kỳ INL cũng đã tích cực thiết lập và triển khai nhiều cơ chế hợp tác hiệu quả.
Thời gian tới, hai bên đều thống nhất tăng cường hợp tác, nâng cao năng lực thực thi pháp luật.
Việt Nam đề nghị Hoa Kỳ dành sự quan tâm, chú trọng cung cấp các hỗ trợ thực chất, hiệu quả cho Bộ Công an Việt Nam.
Về cơ sở vật chất, phương tiện, thiết bị kỹ thuật nghiệp vụ phòng chống tội phạm xuyên quốc gia.
Đặc biệt là tội phạm sử dụng công nghệ cao, tội phạm ma túy, tội phạm môi trường.
Cũng trong chiều nay, tại trụ sở Cục Đối ngoại Bộ Công an đã diễn ra lễ tiếp nhận trang thiết bị y tế phòng chống dịch COVID-19.
Dự buổi lễ có Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Thứ trưởng Bộ Công an.
Tại lễ tiếp nhận, ngài Todd Robinson, trợ lý Ngoại trưởng Hoa Kỳ cùng đại diện cơ quan phòng chống ma túy.
Và thực thi pháp luật quốc tế Bộ Ngoại giao Hoa Kỳ ILN đã trao gói thiết bị y tế phòng chống dịch COVID-19.
Gồm máy thở, bình oxy, trang phục phòng chống dịch cho các bệnh viện, cơ sở y tế của Bộ Công an.
Trân trọng cảm ơn thiện trí hợp tác và sự hỗ trợ của cơ quan phòng chống ma túy và thực thi pháp luật quốc tế.
Bộ Ngoại giao Hoa Kỳ trong lĩnh vực phòng chống dịch, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc cho biết.
Bộ Công an sẽ tiến hành phân bổ các trang thiết bị này về các bệnh viện, đảm bảo sử dụng hiệu quả, đúng mục đích.
Thưa quý vị, công tác giáo dục cải tạo, lao động, dạy nghề đối với phạm nhân là nội dung trọng tâm.
Xuyên suốt trong công tác thi hành án phạt tù là trách nhiệm của các trại giam nhằm chuẩn bị cho phạm nhân.
Về tâm lý, kỹ năng, thái độ để chuẩn bị tái hòa nhập cộng đồng.
Tuy nhiên, trong thời gian vừa qua, công tác tổ chức lao động, hướng nghiệp dạy nghề cho phạm nhân còn gặp không ít khó khăn vướng mắc.
Đòi hỏi phải có cơ chế mới, tạo điều kiện thuận lợi, thu hút các tổ chức cá nhân hợp tác với trại giam thực hiện.
Bởi vậy, việc ban hành nghị quyết thí điểm tổ chức lao động hướng nghiệp dạy nghề cho phạm nhân ngoài trại giam.
Có ý nghĩa vô cùng quan trọng nhằm nâng cao hiệu quả công tác giáo dục cải tạo phạm nhân.
Tạo điều kiện để phạm nhân được lao động hướng nghiệp, học nghề phù hợp, chuẩn bị tái hòa nhập cộng đồng.
Hạn chế nguy cơ tái phạm tội, vươn lên từ chính những lầm lỗi.
Trại giam Ninh Khánh, Bộ Công an.
Những lớp dạy nghề cho phạm nhân như thế này được tổ chức hàng năm.
Đến nay, hơn 420 nữ phạm nhân đã được học nghề may công nghiệp trong thời gian chấp hành án.
Nhiều phạm nhân tin tưởng sau khi hết án trở về, bằng nghề đã học có thể có cơ hội tìm kiếm việc làm, tạo dựng cuộc sống.
Rất nhiều trong số đó cũng mong muốn tiếp tục được học thêm những nghề mới với yêu cầu kỹ thuật cao hơn.
Tôi thì nghề may của tôi ở ngoài xã hội là tôi cũng có kinh nghiệm rồi, và trong đây tôi lại được trau dồi thêm kinh nghiệm nữa.
Sau này cũng hy vọng là ra xã hội sẽ có một cái vững chắc hơn trong cái nghề may này.
Tất cả các ngành nghề mà chúng tôi được tổ chức lao động thì hầu hết thì chủ yếu là những cái ngành nghề thủ công nhỏ lẻ.
Gia công thì không ổn định, do vậy mà sau khi chấp hành xong án phạt tù thì bản thân tôi cũng như là tất cả các phạm nhân khác.
Sẽ gặp rất nhiều khó khăn trong việc tìm kiếm việc làm cũng như là ổn định cuộc sống.
Đối với các ngành nghề này. Và nguyện vọng của bản thân tôi thì rất là mong muốn được tổ chức lao động ngoài trại.
Để có thể tiếp cận được với những các ngành nghề mới.
Mặc dù rất cố gắng, nhưng hiện nay tại các trại giam, công tác tổ chức lao động, hướng nghiệp, dạy nghề cho phạm nhân gặp không ít khó khăn, vướng mắc.
Ngành nghề lao động, việc làm cho phạm nhân chủ yếu là các ngành nghề đơn giản, yêu cầu về trình độ, kỹ năng lao động thấp.
Khó đáp ứng yêu cầu, trình độ của thị trường lao động ngoài xã hội.
Trong khi số lượng phạm nhân chấp hành xong án phạt tù trong độ tuổi từ 18 đến 45 chiếm tỷ lệ rất cao.
Trung bình 86,41% trên tổng số phạm nhân chấp hành xong án phạt tù hàng năm.
Rất mong muốn được tổ chức sản xuất lao động ngoài trại để chúng tôi có thể tiếp cận được nhiều với ngành nghề mới.
Nghề phổ thông và nghề mà xã hội đang rất thiếu nhân công lao động.
Để sau khi hết thời hạn chấp hành án phạt tù trở về, chúng tôi dễ dàng tìm kiếm việc làm.
Ổn định cuộc sống và hòa nhập cộng đồng.
Hiện nay cái việc tổ chức lao động hướng nghiệp dạy nghề cho phạm nhân trong quá trình chấp hành án tại trại giam thì cũng gặp rất nhiều khó khăn.
Đặc biệt là cái hệ thống nhà xưởng cũng như là cơ sở vật chất để cho phạm nhân tham gia lao động hết sức là chật chội.
Đặc biệt là trong cái giai đoạn hiện nay thì cái tìm kiếm việc làm cho phạm nhân cũng gặp không ít khó khăn.
Các cái công việc nhỏ lẻ.
Doanh nghiệp có thể đáp ứng vào trong này, chúng tôi cũng tìm tòi hết sức là khó khăn trên cái địa bàn của tỉnh Ninh Bình. Trong cái giai đoạn vừa qua thì nhất là cái tình hình dịch bệnh thì cái công việc mà tìm kiếm cho phạm nhân lao động là một cái vấn đề chúng tôi hết sức trăn trở trong thời gian vừa qua. Để tháo gỡ khó khăn, nhiều trại giam có nhu cầu thu hút doanh nghiệp, cá nhân hợp tác để tổ chức lao động, dạy nghề cho phạm nhân, mở rộng ngành nghề liên quan đến công nghệ máy móc.
Tạo cơ hội cho phạm nhân tìm kiếm việc làm phù hợp sau khi chấp hành xong án phạt tù.
Tuy nhiên, sau một thời gian triển khai, việc các phạm nhân thôi không lao động tại các điểm lao động ngoài trại giam khiến doanh nghiệp gặp nhiều khó khăn.
Có nơi phải cắt giảm quy mô sản xuất do không tìm kiếm được lao động thay thế.
Bởi vậy, theo nhiều doanh nghiệp, cần phải có một hành lang pháp lý rõ ràng, một cơ chế mới để tổ chức cá nhân hợp tác một cách lâu dài, hiệu quả hơn.
Từ năm mà chúng tôi mà sử dụng Phạm đến cái năm mà khi mà rút đi, tất cả các cái công việc là rất là tốt.
Không có một phạm nhân nào vi phạm hay là cái gì cả.
Sau đấy nữa là cái chủ trương Đảng, Nhà nước rút Phạm về cũng là một cái rất khó khăn cho doanh nghiệp.
Vì cái lúc đấy là đang sản xuất bình thường tự nhiên rút hết lao động đi là một cái vấn đề rất khó khăn cho chúng tôi.
Vậy là bây giờ cái ngành lao động là chân tay là rất là khó khăn lao động, rất là mong muốn là làm sao là có những cái chính sách để cho phạm nhân ra cùng với doanh nghiệp là kết nối lại cái việc sản xuất.
Doanh nghiệp chúng tôi rất là mong muốn là được tiếp tục hợp tác với trại giam để tiếp tục sử dụng phạm nhân trong thời gian sắp tới.
Đối với doanh nghiệp đó là có một cái lực lượng lao động ổn định.
Điều đối với phạm nhân thì tôi thì cũng là một trong những đơn vị sản xuất, cũng đồng thời là một đơn vị hướng dẫn định hướng nghề nghiệp cho phạm nhân.
Cũng mong là có thể được hợp tác với trại giam để mà cùng nhau để đào tạo hướng nghiệp cho phạm nhân sau khi mà mãn hạn có thể tái hòa nhập cộng đồng một cách dễ dàng hơn.
Việc ban hành nghị quyết thí điểm tổ chức lao động hướng nghiệp dạy nghề cho phạm nhân ngoài trại giam.
Ngoài việc tháo gỡ những khó khăn vướng mắc và nâng cao hiệu quả công tác giáo dục cải tạo phạm nhân, tạo điều kiện để phạm nhân được lao động, hướng nghiệp, học nghề phù hợp, tăng khả năng thích ứng khi tái hòa nhập cộng đồng, hạn chế nguy cơ tái phạm tội, đồng thời tạo cơ chế thu hút, huy động nguồn lực xã hội tham gia công tác thi hành án hình sự theo định hướng cải cách tư pháp.
Trong thời gian vừa qua thì trại giam đã có cái phối hợp với các cái tổ chức, với các cá nhân và các cái doanh nghiệp để thực hiện cái lao động hướng nghiệp dạy nghề cho phạm nhân.
Tuy nhiên thì cái phạm nhân chỉ thực hiện được những cái công việc là thủ công, thô sơ và thậm chí là những cái ngành nghề nó có mang tính chất thời vụ.
Và các cái tổ chức cá nhân doanh nghiệp này họ cũng chỉ phối hợp với trại giam trong một cái chừng mực nào đó và cái thời hạn cũng rất là ngắn.
Tại vì khó khăn để cho họ là đầu tư lâu dài.
Vì vậy là cái nghị quyết này để có một cái tính pháp lý để cho các cái tổ chức cá nhân và doanh nghiệp có một cái hành lang để đầu tư cơ sở vật chất cũng như hạ tầng.
Và đặc biệt là đào tạo những cái ngành nghề có tính là lâu dài và nó sát với cái thực tiễn trong cuộc sống.
Chính phủ nhận thấy việc đề xuất Quốc hội ban hành nghị quyết thí điểm mô hình tổ chức lao động hướng nghiệp dạy nghề cho phạm nhân ngoài trại giam.
Để tạo cơ sở pháp lý thống nhất tổ chức lao động hướng nghiệp dạy nghề cho phạm nhân trong tình hiện nay là rất cần thiết.
Tạo cơ sở pháp lý để thống nhất tổ chức lao động, hướng nghiệp dạy nghề cho phạm nhân ngoài trại giam.
Tháo gỡ những khó khăn vướng mắc cho các trại giam trong công tác tổ chức lao động, hướng nghiệp, dạy nghề cho phạm nhân trong giai đoạn hiện nay.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ công tác thi hành án phạt tù, công tác chuẩn bị tái hòa nhập cộng đồng cho người chấp hành xong án phạt tù trong thời gian tới.
Phạm nhân hiện đang chấp hành án phạt tù có tới 67% mới chỉ học hết cấp 1, cấp 2. Cá biệt có 4,7% không biết chữ, 54% trước khi phạm tội không có nghề nghiệp hoặc lao động tự do.
Do đó, nếu không tổ chức tốt việc lao động hướng nghiệp, dạy nghề cho phạm nhân thì sẽ rất khó khăn với họ trong tìm kiếm việc làm khi tái hòa nhập cộng đồng.
Và dễ rơi vào tâm lý mặc cảm, tự ti và nguy cơ tái phạm tội sẽ rất lớn.